Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra truy bắt một đối tượng trong vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Cư Clông, huyện Crong Năng.
Trong khi chị Phạm Thị Hiền chú ở thôn Ia Pia đang nằm trên võng chờ để thu mua cà phê của người dân.
Thì có hai thanh niên chạy xe máy đến bất ngờ giật chiếc túi sách đựng 18 triệu đồng của chị Hiền.
Chị Hiền chống cự thì bị chúng dùng dao và bình xịt hơi cay tấn công.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Krông Năng đã nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp là Lê Tuấn Anh, chú ở xã Cư Clông, huyện Krông Năng.
Lực lượng công an đã thu giữ hung khí gây án, chiếc túi xách là tang vật và tiền. Hiện công an huyện Krông Năng đang tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại trong vụ án.